Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng phối hợp với Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã Hà Nội.
Tiếp nhận 42 cá thể động vật hoang dã sau cứu hộ và thả về môi trường tự nhiên.
Số cá thể động vật hoang dã này chủ yếu là tăng vật của các vụ buôn bán, vận chuyển trái phép động vật hoang dã quý hiếm.
Hai cá thể động vật hoang dã thuộc nhóm 2B và phụ lục 1 thuộc loài nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ.
Sau khi được Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã Hà Nội tiếp nhận, chăm sóc.
Hai cá thể động vật hoang dã này đã được bảo đảm sức khỏe và đủ điều kiện trở lại sinh sống trong môi trường tự nhiên.
Theo đánh giá của Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật thuộc Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Nhờ được chăm sóc, nuôi nhốt trong môi trường bán hoang dã.
Nên khi thả ra, các cá thể động vật được tái thả sẽ nhanh chóng thích nghi và hòa nhập với môi trường tự nhiên.